Tại hội nghị trực tuyến toàn quốc với 63 điểm cầu, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu các bộ ngành và địa phương.
Xử lý nghiêm tình trạng chậm chạp, thiếu trách nhiệm trong việc tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, đầu tư, an sinh xã hội, trật tự xã hội.
Tiếp tục huy động các nguồn lực với khí thế quyết tâm, tinh thần yêu nước quật cường của nhân dân để chúng ta chiến thắng dịch bệnh COVID-19.
Đồng thời nỗ lực vượt khó vươn lên trong sản xuất và đời sống.
Tại hội nghị lần này, Thủ tướng đã lắng nghe những khó khăn, vướng mắc và kiến nghị của từng địa phương để có những kế hoạch cụ thể.
Thủ tướng cho biết chính phủ sẽ trực tiếp giải quyết 91 kiến nghị mà các tỉnh, thành phố đã nêu ra tại hội nghị.
Đồng thời yêu cầu Bộ Tài chính, Ngân hàng Nhà nước đưa ra các giải pháp, các gói kích thích tài khóa, tiền tệ.
Bộ Kế hoạch Đầu tư đưa ra các giải pháp đẩy nhanh giải ngân vốn đầu tư công, các bộ ngành địa phương khác.
Tích cực vào cuộc, quyết liệt, đóng góp ý kiến để xây dựng kế hoạch hành động nhằm tháo gỡ triệt để nhất các khó khăn.
Bên cạnh đó, Thủ tướng khuyến khích các đơn vị tìm thị trường mới, phải đổi mới cách làm, phải thay đổi một số việc khó quen.
Một số dự án có thể chuyển từ PPP thành đầu tư công, một số dự án đầu tư công thành PPP.
Cả hệ thống chính trị cùng chung sức, đồng lòng, phối hợp chặt chẽ, tập trung tháo gỡ những vướng mắc.
Khó khăn, chống trì trệ đang diễn ra vừa qua ở một số địa phương.
Người đứng đầu Chính phủ đề nghị cần suy nghĩ, phấn đấu, phải sáng tạo, biến nguy cơ thành thời cơ.
Trong chỉ đạo cụ thể và tái cơ cấu giải pháp cho từng ngành, từng lĩnh vực.
Ngay sau hội nghị trực tuyến tại các địa phương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc giao Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Tổng hợp những khó khăn, kiến nghị của doanh nghiệp, địa phương để có văn bản trả lời, có hướng tháo gỡ.
Đồng thời, giao bộ này khẩn trương xây dựng các kịch bản phục hồi kinh tế sau dịch, báo cáo chính phủ ngay trong tuần tới.